Thực hiện chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về đẩy nhanh tiến độ triển khai thu giá dịch vụ sử dụng đường bộ.
Theo hình thức điện tử tự động không dừng. Tổng cục Đường bộ đã triển khai việc dán tem miễn phí.
Đối với các phương tiện lần đầu tham gia sử dụng thẻ e-tag thu phí không dừng.
Với mục tiêu là hết năm 2018, các trạm thu phí trên quốc lộ 1 và quốc lộ 14 đường Hồ Chí Minh.
Sẽ lắp xong các làn thu phí tự động và hết năm 2019, toàn bộ hệ thống thu phí không dừng.
Sẽ được lắp đặt ở tất cả các trạm thu phí đường bộ trên cả nước.
Hiện nay, công ty VETC, đơn vị cung cấp hệ thống phần mềm thu phí tự động không dừng.
Đã triển khai lắp đặt tại 17 trên 28 trạm BOT, đồng thời triển khai dán thẻ eTag miễn phí.
Cho các phương tiện tham gia dịch vụ này.
Bước đầu nhận được sự hưởng ứng từ các đơn vị kinh doanh vận tải.
Bởi sẽ giúp cho việc quản lý của các doanh nghiệp này tốt hơn.
với mục tiêu hơn ba triệu xe sẽ được dán trong thời gian tới
vetc đã tiến hành dán tem thu phí không dừng tại gần các trạm bot

Vetc đã tiến hành dán tem thu phí không dừng tại gần các trạm BOT và tại trụ sở của các đơn vị có nhu cầu.
Đồng thời linh hoạt trong việc giúp chủ phương tiện sử dụng thẻ để thanh toán không dừng. Thì có khoảng hơn 100 triệu thẻ ghi nợ đã phát hành, mỗi người dân thường là tối thiểu có một cái thẻ.
Việc dùng cái thẻ đó để thanh toán là chính là cái việc trong cái chiến lược của VETC.
Là phát triển mở rộng các kênh thanh toán này.
Các địa điểm thanh toán này đảm bảo được đa kênh, đa điểm.
Và đã là giao dịch điện tử thì tôi đảm bảo là 247.
Chính vì vậy chúng tôi liên kết với một số các ngân hàng.
Các công ty chuyển mạch tài chính như là Napas.
Hay là các trung gian thanh toán như là bên Bank Plus.
Đưa cái việc mà tích hợp cái thẻ của khách hàng để thanh toán mua vé.
Về việc người dân lo ngại việc đóng trước một khoản tiền để tích hợp thẻ.
Sẽ dẫn tới trường hợp chiếm dụng vốn.
Bởi hơn 3 triệu xe là con số không nhỏ.
Tổng cục Đường bộ đã có lý giải cho việc này.
Đồng thời có sự giám sát chặt chẽ hoạt động tại các trạm thu phí bot.
Để bảo đảm công khai minh bạch việc thu phí của người dân.
Việc bảo lãnh cái tiền của người dân thì chúng tôi đã trao đổi với ngân hàng.
Tức là về VTC là phải mở cái tài khoản chuyên thu tại ngân hàng.
Mà tài khoản chuyên thu của ngân hàng thì chỉ có chuyển cho các nhà đầu tư BOT.
Và giữ lưu tại đó.
Cho nên khi trường hợp tức là nhà đầu tư VTC phá sản.
Thì sau khi có quyết định giải tỏa của tòa án.
Thì cái tài khoản tiền nó vẫn được bảo lãnh, bảo chứng tại ngân hàng.
Cho nên là người dân sẽ không mất tiền khi mà chúng ta nạp tiền vào cái tài khoản.
Sắp tới, Tổng cục Đường bộ sẽ phối hợp với các đơn vị lắp ráp sản xuất xe ô tô.
Trong nước để khi xe xuất xưởng là có dán sẵn tem thu phí tự động không dừng.
Thưa quý vị và các bạn, việc dán tem thu phí sử dụng không dừng.
Không chỉ giúp cho tiết kiệm thời gian chi phí đi lại của các phương tiện.
Khi qua các trạm BOT mà còn giúp cho việc thông thương đi lại dễ dàng hơn.
An toàn hơn trong việc sử dụng mà còn giải quyết được một vấn đề quan trọng hơn.
Đó chính là băn khoăn lo lắng của người dân.
Trong việc minh bạch hóa các nguồn thu phí tại các trạm BOT ở nước ta hiện nay.